Cách hành chính, trước tiên mời quý vị và các bạn theo dõi những tin tức cải cách hành chính nổi bật tuần qua. Đoàn công tác của Trung ương do Bộ trưởng Nội vụ Lê Vĩnh Tân làm trưởng đoàn vừa có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Đắk Lắk về kiểm tra kết quả thực hiện chỉ thị 26 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường kỷ luật kỷ cương trong các cơ quan hành chính nhà nước. Từ năm 2015 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã tinh giản được 440 biên chế trong các cơ quan hành chính nhà nước và đơn vị sự nghiệp công lập. Đi đôi với việc tinh giản biên chế, tỉnh Đắk Lắk cũng đã rà soát sắp xếp, kiện toàn cơ cấu tổ chức của các cơ quan hành chính nhà nước từ tỉnh đến huyện, đơn vị sự nghiệp công lập phù hợp với chức năng nhiệm vụ. Đến nay, các cơ quan chuyên môn trực thuộc Ủy ban Nhân dân tỉnh và các phòng ban thuộc Ủy ban Nhân dân huyện.
Theo đó, chỉ cần dùng phần mềm QR code quét mã vạch, cơ quan chức năng sẽ nhận đầy đủ thông tin của cột đo này. Trích xuất từ dữ liệu, Cục Thuế sẽ biết được một cột đo bán được bao nhiêu xăng, doanh thu của từng cột đo, từ đó tính toán được doanh thu của từng cửa hàng. Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ, từ năm 2012 đến nay, địa phương này đã ghi nhận hơn 758.000 vụ vi phạm, tổng số tiền phạt thu hồi gần 800 tỷ đồng. Theo Sở Tư pháp thành phố, hành vi vi phạm hành chính tập trung nhiều ở nơi có mức độ đô thị hóa cao, nơi tập trung đông dân cư, phương thức thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Nhiều vụ việc có dấu hiệu tội phạm phải chuyển truy cứu trách nhiệm hình sự.
Hành vi vi phạm hành chính chủ yếu diễn ra trong các lĩnh vực như giao thông, xây dựng, đất đai, hải quan, thuế, thông tin và truyền thông, thương mại, sản xuất, buôn bán hàng cấm, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Nguyên nhân của vấn đề trên là do một số lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính, quy định chế tài mức xử phạt còn thấp, chưa đủ sức răn đe.
Tổ chức bộ máy thi hành pháp luật trong lĩnh vực xử phạt vi phạm hành chính chưa đáp ứng đầy đủ về số lượng để kịp thời phát hiện, xử lý nhằm hạn chế các hành vi vi phạm pháp luật.
ngồi nhà có thể nhận bằng thuyền trưởng với giá hai mươi năm đồng

đây là bước cải cách trong hành vi vi phạm hành chính
bước cải cách trong hành vi vi phạm hành chính là làm hồ sơ cấp đổi cấp mới bằng thuyền trưởng phương tiện thủy nội địa dành cho người dân từ quảng ngãi tới cà mau
Theo đó, người dân không cần phải trực tiếp tới thành phố Hồ Chí Minh để làm hồ sơ cấp đổi, cấp mới bằng thuyền trưởng phương tiện thủy nội địa.
Thay vào đó, có thể nộp hồ sơ tại bưu điện gần nhất hoặc ngồi nhà yêu cầu nhân viên bưu điện đến nhận hồ sơ và cũng nhận kết quả bằng thuyền trưởng tại địa chỉ mình mong muốn.
Bước cải tiến này là kết quả của thỏa thuận hợp tác giữa Cục Đường thủy Nội địa phía Nam và Bưu điện Thành phố Hồ Chí Minh về việc tiếp nhận hồ sơ và trả kết quả giải quyết thủ tục hành chính lĩnh vực đường thủy nội địa qua bưu điện. Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh vừa tổ chức hội nghị công tác tiếp công dân, giải quyết khiếu nại tố cáo trên địa bàn tỉnh. Trong 6 tháng đầu năm.